Tối ngày 13 tháng 11 đã diễn ra ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc của người dân khu dân cư số 6 và số 9.
phường Quán Thánh, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Cùng tham dự với bà con có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Vương Đình Huệ, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Gửi đến bà con nhân dân lời chúc mừng tốt đẹp nhất, đồng chí Trần Thanh Mẫn biểu dương và hoan nghênh nỗ lực của bà con.
Khi luôn góp phần xây dựng gia đình văn hóa, tổ dân phố văn hóa.
Đặc biệt là đội ngũ cán bộ mặt trận các cấp luôn nâng cao trách nhiệm trong việc tuyên truyền sâu rộng.
Tới nhân dân chấp hành chủ trương của Đảng, pháp luật của nhà nước, nhất là công tác dân vận.
Góp phần bảo đảm ổn định an ninh trật tự chính trị trên địa bàn.
Đồng chí cũng đề nghị bà con nhân dân phường Quán Thánh, quận Ba Đình phát huy truyền thống đoàn kết.
Chung tay xây dựng một hệ thống chính trị vững mạnh, thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị.
Thi đua chào mừng Đại hội Đảng bộ thành phố và Đại hội lần thứ 13 của Đảng.